Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình, sáng ngày 25 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, động viên và tìm hiểu đời sống, việc làm của ngư dân xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Quảng Bình.
Trò chuyện với bà con, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương thành tích của xã Đức Trạch đã đạt được trong xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, xã đã thực hiện tốt việc bồi thường, khắc phục hậu quả sự cố môi trường biển để bảo đảm sinh kế cho người dân.
Thủ tướng lưu ý, địa phương cần nghiên cứu chuyển đổi nghề nghiệp dựa trên các lĩnh vực có tiềm năng, nhất là du lịch, đồng thời làm tốt hơn nữa dịch vụ hậu cần nghề cá.
Thủ tướng cũng đã đến thăm, tặng quà và tìm hiểu đời sống một số hộ ngư dân, thăm mô hình chế biến ruốc biển truyền thống ở xã Đức Trạch.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ có buổi làm việc với Tỉnh ủy Quảng Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Bình từ năm 2016 đến nay, nhất là trong điều kiện nhiều khó khăn, thử thách của năm vừa qua.